Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ đề nghị các doanh nghiệp xả hàng dự trữ nếu có đột biến xảy ra và thịt heo trở nên khan hiếm.
Theo Sở Công Thương Tp Hcm, giá thịt lợn đang tăng cao do nhu cầu tiêu thụ để sản xuất cho dịp Tết tăng.
Tuy nhiên, lượng hàng dự trữ tại các doanh nghiệp cung ứng trong chương trình bình ổn giá vẫn bảo đảm đáp ứng đủ nhu cầu.
Theo đó, Vissan cam kết dự trữ 3.600 tấn trong 45 ngày.
Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn cam kết sẽ xuất chuồng lợn dưới tuổi 80 đến 100 kg.
Ngoài ra, các đơn vị còn cam kết dự trữ luôn các sản phẩm gia cầm khác.
Do đó nếu có xảy ra đột biến, thịt lợn trở nên khan hiếm thì thành phố sẽ cho xả hàng dự trữ.
Dự báo lượng thịt lợn cho dịp Tết Nguyên đán tăng từ 1,2 đến 2% so với cùng kỳ năm 2018.